Kính chào quý vị và các bạn, mời quý vị và các bạn theo dõi bản tin kinh tế và tiêu dùng ngày 31 tháng 7 của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị, sau 9 ngày xét xử và nghị án, vào chiều ngày 30 tháng 7, Tòa án Nhân dân tỉnh Sơn La đã tuyên án đối với 17 bị cáo trong vụ bồi thường tái định cư Thủy điện Sơn La.
Cụ thể các bị cáo Trương Tuấn Dũng, Phan Tiến Diện, Phan Đức Chính, Phan Xuân Khoa, Tòng Văn Thành, Trần Mạnh Trì, Ngô Xuân Vân, Lê Quang Duy, Nguyễn Văn Thanh, Đèo Văn Ban, Mai Văn Quang, Bùi Văn Tân, Vũ Hồng Giang.
Phạm tội cố ý làm trái quy định của nhà nước về quản lý kinh tế gây hậu quả nghiêm trọng.
Các bị cáo Triệu Ngọc Hoan, Soi Ngọc Hùng, Đỗ Tiến Đồng, Cả Văn Tỉnh phạm tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Theo đó, các bị cáo chịu mức án từ 30 tháng tù đến 6 năm 6 tháng tù.
Về trách nhiệm dân sự, buộc bị cáo Đèo Văn Ban phải bồi thường cho nhà nước số tiền hơn 1 tỷ đồng.
179 triệu đồng và hoàn trả cho nhà nước số tiền hơn 64 triệu đồng.
Cũng trong chiều ngày hôm qua, Công an tỉnh Đắk Nông cho biết đã khởi tố và bắt tạm giam Lưu Văn Nguyện, 42 tuổi, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Dầu khí Bình Minh.
Địa chỉ tại số 2.
Trên 75, khu vực 5, phường Hiệp Thành, thị xã Ngã Bảy, tỉnh Hậu Giang.
Công ty này có chức năng kinh doanh sản xuất các loại dung môi hóa chất, cung cấp cho Trịnh Sướng và đồng phạm sản xuất xăng giả.
Theo cơ quan công an, công ty của Nguyện sản xuất dung môi với quy mô 77.200 tấn một năm.
Tính từ ngày 1 tháng 1 năm 2017 đến 30 tháng 6 năm hai nghìn mười chín.
Công ty này đã bán ra thị trường trên 150 triệu lít dung môi các loại, trị giá trên 1.900 tỷ đồng.
Trong đó bán cho Trịnh Sướng gần 31 triệu lít dung môi với giá là 402 tỷ đồng.
Lưu Văn Nguyện là một mắt xích đặc biệt quan trọng trong đường dây sản xuất xăng giả.
Cũng liên quan đến vụ án, Công an tỉnh Đắk Nông cũng khởi tố bắt tạm giam Đỗ Quốc Cường.
Giám đốc công ty xăng dầu Petro Bình Phước chi nhánh Đắk Lắc về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo đó, trong thời gian cơ quan công an khởi tố bắt giữ các đối tượng trong đường dây xăng giả.
Cường đã liên hệ với gia đình một bị cáo đề nghị đưa 240 triệu đồng để chạy tại ngoại.
Tuy nhiên mới đây, một đồng tiền kỹ thuật số mới được giới thiệu là mang tên Libra.
Đã được các chuyên gia phân tích là có khả năng sẽ tạo ra nhiều nguy cơ thách thức mới.
Đây cũng sẽ là câu chuyện của Góc nhìn kinh tế ngày hôm nay.
Trước tiên mời quý vị và bạn cùng chúng tôi theo dõi một số ý kiến của người dùng.
Tại thành phố Hà Nội về đồng tiền kỹ thuật số được giới thiệu là một công cụ thanh toán.
Thay thế hiệu quả hơn, chi phí thấp hơn, dễ tiếp cận hơn và an toàn hơn.
Của công ty đó thì mình thấy tất cả các bạn bè mình cũng đang ở trên những cái nền tảng thế, thì nếu mà mình có một cái đồng tiền thế thì hoàn toàn sẽ giúp mình có thể giao dịch hoặc là chuyển tiền qua lại một cách rất là nhanh chóng, đi ăn với bạn bè, chia tiền các thứ thì nó cũng dễ dàng.
Trước đây thì việc mà trao đổi các cái hoạt động mua bán mà từ quốc gia này đến quốc gia khác.
Như mình chẳng hạn, mình rất là thích mua các cái loại vải từ Nhật Bản chẳng hạn.
Nhưng mà các cái hình thức thanh toán hiện nay nó rất là nhiều cái thủ tục rườm rà và nhiều khi cũng không thể thanh toán được.
Thế nhưng mà nếu mà có một cái đồng tiền như thế thì đối với người dùng mình nghĩ là quá tiện lợi.
Vì cái Facebook thì nó sở hữu cái lượng người dùng rất là lớn.
Lên đến khoảng tầm 2 tỷ người dùng.
Mà nó lại tung ra cái đồng Libra với các mục đích là thanh toán online và các thứ.
Thì là thú thực là mình khá là tò mò, tại vì nó ảnh hưởng đến rất là nhiều trực tiếp trên thế giới.
Vâng, có thể thấy rằng sự hứng thú nhất định của người dùng với đồng tiền kỹ thuật số mới này.
Và khả năng khi mà Libra ra đời tại Việt Nam.
Thì sẽ có một lượng người dùng nhất định tham gia vào việc giao dịch đồng tiền này.
Chưa kể đến sự quan tâm của không ít nhà đầu tư tiền ảo khác.
Và tất nhiên, khi có những người sử dụng và thực hiện các giao dịch.
Thì nhất định nó sẽ tạo ra những thách thức mới cho các chính sách hiện nay.
Mặc dù có nhiều điểm khác biệt so với các đồng tiền ảo trước đây.
Nhưng theo quan điểm của Phó Giáo sư Tiến sĩ Đinh Trọng Thịnh.
Thì Libra vẫn không phải là một đồng tiền.
Và nó không thể thay thế cho bất cứ đồng tiền nào trên thế giới.
Tuy nhiên, vì có thể sẽ có một số người dùng nhất định.
Nên đồng Libra vẫn có thể ảnh hưởng đến cơ chế.
Chính sách về quản lý ngoại hối, quản lý tiền tệ của các quốc gia.
Mỗi cái hoạt động mua bán thanh toán trên bất kỳ lãnh thổ một quốc gia nào.
Đều kèm theo rất nhiều các cái vấn đề khác đi theo.
Ví dụ như cái vấn đề về quản lý tiền tệ.
Ví dụ như vấn đề về quản lý thuế.
Ví dụ như vấn đề về quản lý thu nhập.
Và vì thế cho nên chúng ta phải có nghiên cứu các cái cơ chế chính sách.
Để làm thế nào bản thân những người sử dụng.
Những cái đồng tiền.
Đó khi họ có thanh toán trên lãnh thổ quốc gia.
Chúng ta vẫn có thể quản lý được.
Còn theo tiến sĩ Cấn Văn Lực.
Đồng tiền kỹ thuật số Libra khi ra đời.
Sẽ có những tác động lớn đến kinh tế và thị trường tài chính tiền tệ toàn cầu.
Và Việt Nam cũng không nằm ngoài sự tác động đó.
Cho đến thời điểm này.
Một số quốc gia đã nghiên cứu để xác định cách tiếp cận, ứng xử.
Và phương thức quản lý, giám sát đối với đồng Libra.
Trước hết thì tôi cho rằng là chúng ta cần phải.
Có một cái nghiêm.
Có một cái nghiên cứu rất là nghiêm túc, bài bản.
Để đánh giá cái xu thế.
Thứ hai là đánh giá cái tác động của cái tiền kỹ thuật số.
Đối với nền kinh tế.
Đối với lĩnh vực tài chính tiền tệ.
Đối với doanh nghiệp và người tiêu dùng.
Cũng như là cơ quan quản lý.
Cái thứ hai là.
Cũng cần phải sớm hoàn thiện những hành lang pháp lý.
Để chúng ta cũng thúc đẩy.
Ngân hàng số và đặc biệt.
Thanh toán không dùng tiền mặt.
Việt Nam đang hướng tới xây dựng một quốc gia thanh toán không dùng tiền mặt.
Thì việc ứng xử như thế nào cho phù hợp với những đồng tiền kỹ thuật số trong tương lai?
Cũng là một bài toán cần cân nhắc kỹ lưỡng.
Nó không được các cái ngân hàng.
Và các quốc gia trên thế giới quản lý.
Chính vì lẽ đó cho nên nó có thể dễ dàng.
Lưu thông giữa người này sang người khác.
Giữa các quốc gia khác nhau.
Tạo ra cái dòng tiền.
Từ biên giới quốc gia này sang.
Mà không có ai quản lý.
Và từ đó.
Cái gọi là tài trợ cho khủng bố.
Trợ giúp cho các cái hoạt động vô chính phủ.
Các cái hoạt động tội phạm trên thế giới.
Sẽ gia tăng.
Nếu chúng ta không chủ động.
Trong cái việc tìm hiểu.
Trong cái việc nắm cơ chế chính sách.
Trong cái việc nắm cái hoạt động của cái đồng Libra nói riêng.
Và các cái đồng tiền ảo nói chung ấy.
Thì chúng ta sẽ gặp rất nhiều khó khăn.
Khi mà chúng ta ứng xử với.
Bộ phận dân cư.
Sử dụng những đồng tiền này.
Mua bán cũng như chuyển tiền qua biên giới.
Cũng cần phải.
Nâng cao cái nhận thức, cái hiểu biết.
Của người dân.
Và doanh nghiệp.
Đối với cái xu thế của tiền kỹ thuật số.
Và kể cả cái đồng tiền Libra nói riêng.
Để sau này chúng ta.
Thực sự là có cái người tiêu dùng hiểu biết.
Và tránh những cái sai lầm đáng tiếc xảy ra.
Tiếp tục với những tin tức đáng chú ý khác.
Hàng trăm ngàn tấn dăm gỗ đang tồn đọng ở các nhà máy sản xuất chế biến dăm gỗ.
Trên địa bàn tỉnh Quảng Ngãi.
Khi mà thị trường xuất khẩu dăm gỗ tiêu thụ chậm.
Lượng dăm gỗ đang tồn đọng tại tỉnh Quảng Ngãi là khoảng 500.000 tấn.
Nguyên nhân dẫn đến tình trạng lượng giam gỗ tồn đọng nhiều như hiện nay.
Là do nhu cầu tiêu thụ của thị trường xuất khẩu chậm.
Trong đó chủ yếu là thị trường Trung Quốc.
Hiện 22 nhà máy sản xuất chế biến dăm gỗ xuất khẩu trên địa bàn tỉnh Quảng Ngãi.
Đang gặp khó khăn khi bị ứ đọng lượng lớn dăm gỗ.
Kéo theo giá thu mua gỗ keo nguyên liệu cho người trồng rừng trên địa bàn tỉnh Quảng Ngãi cũng giảm theo.
Tổng công ty Hàng không Việt Nam Vietnam Airlines cho biết.
Để phục vụ nhu cầu đi lại tăng cao của hành khách từ giữa tháng 8.
Vietnam Airlines sẽ tăng thêm các chuyến bay kết nối những điểm du lịch.
Là Hà Nội, Tuy Hòa và Đà Nẵng, Đà Lạt.
Theo đó, trên đường bay Hà Nội Tuy Hòa, Phú Yên.
Vietnam Airlines sẽ tăng thêm 3 chuyến bay một tuần từ mùng 10 tháng 8 năm 2019.
Các chuyến bay tăng thêm khởi hành vào thứ ba, thứ năm, thứ bảy hàng tuần.
Đồng thời hãng tiếp tục khai thác các chuyến bay khởi hành vào thứ hai, thứ tư, thứ sáu, chủ nhật.
Từ Hà Nội lúc 11 giờ và từ Tuy Hòa lúc 13 giờ 30 phút.
Vietnam Airlines cũng tăng thêm tần suất bay giữa Đà Nẵng, Đà Lạt, Lâm Đồng.
Với việc bổ sung 3 chuyến bay mỗi tuần.
Từ 14 tháng 8 năm 2019.
Sau khi tăng chuyến, với lịch bay tổng cộng lên tới 10 chuyến một tuần.
Và khởi hành vào cả khung giờ sáng, chiều.
Hành khách sẽ có nhiều lựa chọn linh hoạt khi bay Đà Nẵng Đà Lạt trên Vietnam Airlines.
Hôm nay 31 tháng 7 tại thành phố Đà Nẵng.
Đã diễn ra lễ khởi động chương trình hợp tác giữa Facebook và thành phố Đà Nẵng.
Trong việc nâng cao năng lực số và ứng phó thiên tai.
Lễ khởi động đánh dấu chuỗi hoạt động.
Nhằm nâng cao năng lực số cho cán.

Trong công tác truyền thông.
Đặc biệt là trong lĩnh vực phòng chống thiên tai.
Đây là chương trình hợp tác đầu tiên giữa Facebook và chính quyền một tỉnh, thành phố tại Việt Nam.
Và những hình ảnh về lễ khởi động này.
Cũng sẽ khép lại bản tin kinh tế và tiêu dùng ngày hôm nay.
Hiện nay, tại Việt Nam.
Facebook không chỉ là phương tiện để cộng đồng giao lưu kết nối.
Mà còn dần trở thành kênh thông tin hiệu quả của nhiều cơ quan, đơn vị.
Trong công tác đưa thông tin chính xác và nhanh chóng đến người dân.
Là đơn vị dẫn đầu chỉ số sẵn sàng cho phát triển ứng dụng công nghệ thông tin truyền thông Việt Nam.
Trong 10 năm liên tiếp.
Hướng đến thành phố thông minh.
Thành phố Đà Nẵng hết sức quan tâm đến việc lựa chọn Facebook.
Là một trong những kênh thông tin truyền thông chính.
Hỗ trợ liên kết giữa chính quyền và người dân.
Thông qua cái việc phối hợp với lại những cái công ty.
Những cái đơn vị mà có tiềm năng, năng lực về ứng dụng kỹ thuật số.
Thì chúng tôi cũng đã chọn Facebook là đơn vị đầu tiên để kết nối với thành phố Đà Nẵng.
Và chúng tôi cũng hy vọng, tin tưởng rằng.
Qua việc kết nối lần này.
Thì chúng tôi cũng sẽ vừa tranh thủ được.
Cái việc mà để ứng dụng công nghệ thông tin đối với người dân.
Cũng như doanh nghiệp ngày một tốt hơn.
Và đồng thời qua đó thì chúng tôi cũng sẽ tranh thủ.
Để quảng bá đưa cái hình ảnh thành phố Đà Nẵng.
Đến với bạn bè trong nước, quốc tế được toàn diện và đầy đủ hơn.
Chương trình hợp tác bao gồm các hoạt động tập huấn.
Cho các sở ban ngành và tổ chức của thành phố.
Để nâng cao kỹ năng sử dụng Facebook.
Như một kênh thông tin hiệu quả, nhanh chóng.
Trong nội bộ tổ chức cũng như với người dân.
Đặc biệt, Facebook đã giới thiệu về chương trình dữ liệu vì cộng đồng.
Bao gồm bản đồ mật độ dân cư và bản đồ thiên tai tại Việt Nam.
Để xây dựng kế hoạch ứng phó với thiên tai.
Bản đồ mật độ dân cư này được xây dựng từ các dữ liệu.
Công khai hoặc thương mại kết hợp với năng lực.
Trí tuệ nhân tạo của Facebook.
Có mức độ chi tiết cao hơn gấp 3 lần các nguồn dữ liệu khác.
Cùng lúc đó, trong trường hợp xảy ra thiên tai.
Bản đồ thiên tai của Facebook chia sẻ thông tin theo thời gian thực.
Với các tổ chức nhân đạo.
Giúp họ xác định được các vấn đề cần thiết.
Như khả năng tiếp cận điện, truy cập vào mạng di động.
Tình hình sơ tán hoặc những dịch vụ và vật dụng thiết yếu.
Mà người dân cần hỗ trợ trong thời gian xảy ra thiên tai.
With entirely public.
Việc mà thông tin kịp thời đến cho.
Người dân với mọi cái hình thức.
Đóng một cái vai trò cực kỳ quan trọng.
Trong việc giảm nhẹ cái tổn thất về người.
Cũng như là giảm được tác động của thiên tai.
Đối với những mất mát về tài sản.
Thế thì cái Facebook là một trong những.
Chúng tôi đánh giá là một trong những cái kênh.
Nền tảng xã hội rất quan trọng.
Và đã được sử dụng trong công tác mà thông tin.
Cung cấp các thông tin.
Và giữa chính quyền với người dân.
Cũng trong khuôn khổ chương trình.
Trang Facebook của Tổng cục Phòng chống thiên tai.
Cũng đã được giới thiệu.
Đến các sở ban ngành của thành phố.
Và hướng dẫn thực hành.
Ứng dụng để truyền thông tính hiệu quả.
Trong phòng chống thiên tai.